Hôm nay, Bộ Chính trị làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu, Tổng cục Cảnh sát và Cục Điều tra chống buôn lậu thuộc Tổng cục Hải quan.
Tiếp tục phát hiện một container chứa ngà voi và vảy tê tê tại cảng Tiên Sa.
công an trung hương thượng tướng đảng văn hiếu ủy viên trung hương đảng phó bí thư đảng ủy công an trung hương thứ trưởng thường trực bộ công an
Đạo các ban bộ ngành chức năng của Trung ương. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an báo cáo với Bộ Chính trị những nội dung cơ bản, trọng tâm dự thảo các văn kiện của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trình Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 nêu rõ.
Nhiệm kỳ 2010-2015, Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Nhiều chủ trương giải pháp trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, nâng cao chất lượng công tác nắm, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Phục vụ kịp thời yêu cầu đấu tranh với các loại tội phạm, hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia và các loại tội phạm khác.
Triển khai nhiều kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, các hội nghị quốc tế tổ chức ở Việt Nam, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Góp phần quan trọng tăng cường hợp tác quốc tế, mở rộng quan hệ đối ngoại, nâng cao vai trò, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, đã chủ động có các giải pháp kết hợp giữa phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Triệt phá nhiều băng, ổ, nhóm tội phạm nguy hiểm, tội phạm mới, tội phạm sử dụng công nghệ cao, triệt xóa các tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Điều tra, khám phá nhiều vụ án kinh tế, tham nhũng, ma túy lớn, thu hồi cho nhà nước hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đồng thời đã kiến nghị với Đảng, Nhà nước các giải pháp khắc phục các sơ hở, thiếu sót trong quản lý kinh tế, tài chính, đầu tư, ngân hàng.
Khám phá nhanh các vụ thảm sát, trọng án được nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chuẩn bị chu đáo, nghiêm túc, kỹ lưỡng các văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ 2015-2020.
Theo đúng các quy định của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch, làm tốt công tác chuẩn bị tổ chức đại hội.
Dự thảo các văn kiện được chuẩn bị có chất lượng, đánh giá đúng kết quả lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân nhiệm kỳ qua.
Xác định rõ chủ trương, giải pháp, mục tiêu nhiệm vụ lãnh đạo của Đảng bộ trong nhiệm kỳ tới.
Tổng Bí thư yêu cầu đối với chủ đề của đại hội phải thể hiện được tư tưởng chỉ đạo, yêu cầu và mục tiêu cần đạt được trong 5 năm tới.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ, tiếp tục xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Làm tốt hơn nữa nhiệm vụ là nòng cốt giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đề cập đến mục tiêu, phương hướng lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ trong nhiệm kỳ 2015-2020 của Đảng bộ Công an Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh một số vấn đề để Đảng ủy Công an Trung ương nghiên cứu, hoàn chỉnh bổ sung.
Đồng chí Tổng Bí thư chỉ rõ, cần tập trung nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước.
Ban hành các chủ trương, giải pháp thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Cùng với đó, tiếp tục thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Và nâng cao chất lượng, hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nắm chắc tình hình, đề xuất như thế thì bản thân chúng ta phải sẵn sàng đối phó.
Kiên quyết làm thất bại mọi cái âm mưu và hành động chống phá một cách chủ động.
Tuyệt đối không được để bị động bất ngờ, tiếp tục quan tâm xây dựng lực.

Thật sự trong sạch vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với chế độ mà gắn bó chặt chẽ mật thiết với nhân dân.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại tướng Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn sự quan tâm, chỉ đạo sâu sắc toàn diện của Bộ Chính trị.
Đối với Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an nhân dân.
Cảm ơn tập thể Bộ Chính trị, các ban, bộ, ngành trung ương đã đánh giá cao.
Và tham gia đóng góp các ý kiến về công tác chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương sẽ nghiêm túc tiếp thu, thực hiện tốt các ý kiến đóng góp, chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Đặc biệt là các ý kiến đóng góp, chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Tiến hành tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ 2015-2020.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ công tác công an, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự.
Phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tập thể Bộ Chính trị cũng đã cho ý kiến về công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ.
Chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã trọng thể tổ chức lễ meeting kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đồng thời đón nhận các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã đến dự.
Lễ meeting được tổ chức nhằm ôn lại tầm vóc ý nghĩa lịch sử của thắng lợi cách mạng tháng 8.
Những thành tựu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những thành tích và đóng góp của các thế hệ cán bộ ngành kiểm sát.
Tự hào về sự trưởng thành, xây dựng và vun đắp truyền thống tốt đẹp của ngành.
Cùng các cơ quan bảo vệ pháp luật đóng góp quan trọng vào mục tiêu xây dựng nền tư pháp văn minh, tiến bộ, bảo vệ quyền con người, quyền công dân.
Với tinh thần đổi mới, sáng tạo, không ngừng nỗ lực rèn luyện phẩm chất chính trị, nâng cao chuyên môn nghiệp vụ.
Đội ngũ cán bộ kiểm sát phấn đấu trở thành những cán bộ đủ tầm để giải quyết công việc.
Đủ tâm để dân tin yêu, luôn nêu cao trách nhiệm bảo vệ và bảo đảm thực thi hiến pháp và pháp luật.
Nhân dịp này, đại diện gia đình đồng chí Trần Việt, cán bộ tiền khởi nghĩa, nguyên cán bộ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã được truy tặng huân chương độc lập hạng 3, phần thưởng cao quý của Chủ tịch nước.
Về những thành tích xuất sắc cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ông Nguyễn Hòa Bình, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Cũng trong dịp này, 9 tập thể, 15 cá nhân của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa và bảo vệ Tổ quốc.
Đã được tặng thưởng huân chương lao động các hạng nhất, nhì, ba.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 8, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Quảng Trị.
Trong thời gian làm việc tại đây, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Đã đến dâng hương dâng hoa, bày tỏ lòng tri ân đối với sự hy sinh to lớn.
Của các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích quốc gia đặc biệt thành cổ Quảng Trị.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường Chín, thăm gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Với niềm tri ân sâu sắc, đời đời biết ơn sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đã ngã xuống cho dân tộc được độc lập tự do.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực đã dâng hương, dâng hoa và thả hoa đăng trên sông Thạch Hãn.
Dòng sông chứng tích ghi dấu sự hy sinh oanh liệt của các chiến sĩ quân giải phóng.
Trong sự kiện 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ oanh liệt năm 1972.
Đến dâng hương dâng hoa tưởng niệm tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Nơi yên nghỉ của gần 10.000 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh tại các mặt trận đường 9 và đất bạn Lào.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu đã vô cùng xúc động, thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Trước sự hy sinh của các thế hệ cha anh trong các cuộc kháng chiến chống kẻ thù của dân tộc.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực đã có buổi làm việc với Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Và cán bộ cốt cán công an các huyện, thị xã, thành phố.
dự lễ khánh thành công trình trụ sở làm việc mới của Công an tỉnh Quảng Trị.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu cũng đã tham dự lễ khánh thành nhà tình nghĩa do Bộ Công an trao tặng.
Cho gia đình ông Hồ Văn Phương, trưởng thôn Cu Dong, xã Húc, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Ông Hồ Văn Phương là người có uy tín trong đồng bào dân tộc Vân Kiều đang gặp khó khăn về nhà ở.
Những năm qua, gia đình ông cùng sinh hoạt trong ngôi nhà dựng tạm bằng tre khá chật trội, thiếu thốn.
Thậm chí không đảm bảo an toàn khi mùa mưa bão đến.
Mặc dù vậy, bản thân ông Hồ Văn Phương vẫn luôn phát huy tốt vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Có nhiều đóng góp tích cực vào công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Giờ đây, được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, gia đình ông vô cùng vui mừng, phấn khởi vì đã có nhà mới để ở.
Với số tiền 50 triệu đồng trích từ nguồn quỹ tình nghĩa của lực lượng công an nhân dân.
Ngôi nhà đã được xây dựng khang trang, ấm cúng và có sự tham gia đóng góp vật liệu, ngày công của chính quyền, đoàn thể địa phương, nhân dân và gia đình. Trước khi mà đánh Mỹ là bố cũng chạy bên Tà Ôi đấy, xong về lại làng, về lại quê thì.
Thì đâu là không ướt là do Bộ Công an giúp đỡ cho bố, là cảm ơn với Đảng, với nhà nước giúp đỡ. Thượng tướng Đặng Văn Hiếu bày tỏ mong muốn gia đình ông Hồ Văn Phương sẽ sử dụng tốt công trình, đồng thời làm tốt hơn nữa vai trò của mình.
Trong việc tuyên truyền, vận động đồng bào chấp hành tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tích cực xóa đói giảm nghèo, xóa bỏ các hủ tục lạc hậu.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực cũng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương cần quan tâm thực hiện chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng và Nhà nước.
Phát huy tốt hơn nữa vai trò của các già làng, trưởng bản trong công tác giữ gìn an ninh trật tự, góp phần xây dựng bản làng ngày càng bình yên, phát triển. Như các đồng chí đã biết rồi, các bác, các anh đã biết, Đảng, Nhà nước rất quan tâm đến đời sống của các cái dân tộc. Và chính vì thế cho nên là thực hiện cái chủ trương của Đảng, Nhà nước thì lãnh đạo Bộ Công an cũng rất
tích cực xóa đói giảm nghèo xóa bỏ các chủ trương chính sách đền ơn đáp nghĩa của đảng và nhà nước